Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, vùng áp thấp nóng phía Tây và hiệu ứng phơn tiếp tục là nguyên nhân mang đến tình trạng nắng nóng gay gắt.
Và đặc biệt gai gắt cho khu vực Sơn La, Hòa Bình cũng như dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Với mức nhiệt cao phổ biến từ 38 cho đến 40 độ.
Tuy nhiên, đỉnh điểm của đợt nắng nóng lần này đã qua.
Từ ngày mai sẽ có một khối khí lạnh nhỏ ở phía bắc dịch chuyển xuống nước ta.
Mặc dù cường độ yếu và hướng di chuyển lệch khá nhiều về phía đông.
Nhưng nó vẫn làm thu hẹp vùng áp thấp phía tây lại.
Vì thế trong ngày mai ở Bắc Bộ nắng nóng chỉ chủ yếu duy trì ở khu vực phía Tây và nhiệt độ thì cũng giảm hơn.
Mức nhiệt trưa chiều mai ở khu vực này phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong đó có thủ đô Hà Nội ngày mai vẫn có nắng.
Nhưng hầu như không còn nơi nào nắng nóng.
Nhiệt độ khu vực này sẽ giao động trong khoảng từ 30 cho đến 33 độ.
Vùng thấp phía Tây thu hẹp lại nhưng gió phơn thì vẫn hoạt động mạnh.
Vì thế, mặc dù mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Có xu hướng giảm hơn, nhưng khu vực này vẫn ở ngưỡng nắng nóng gai gắt diện rộng.
Với mức nhiệt từ 36 cho đến 39 độ.
Còn với khu vực phía nam của đèo Hải Vân, nắng nóng cũng vẫn xuất hiện.
Ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên với ngưỡng nhiệt giao động trong khoảng 35 ba mươi tám độ.
Ba tỉnh còn lại của miền Trung là Khánh Hòa, Ninh Thuận cũng như Bình Thuận.
Nằm ngoài vùng tác động của các hệ thống gây nóng.
Nên nhiệt độ trong ngày mai phổ biến từ 33 đến 34 độ.
Trạng thái nắng mạnh ban ngày cùng mức nhiệt cao cũng sẽ diễn ra trong ngày mai.
Ở các tỉnh thành Nam Bộ với mức nhiệt cao trên 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên ngày mai cũng có nắng cả ngày, nhưng nắng nóng với mức nhiệt là 33 ba mươi bốn độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển.
Huyện đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, gió nam cấp 4, cấp 5.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông cấp 3, cấp 4.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.